Đoàn công tác Ban Dân vận Trung ương do đồng chí Trương Thị Mai.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Dân vận Trung ương làm trưởng đoàn, đã thăm và làm việc tại tỉnh Tuyên Quang.
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Trương Thị Mai đánh giá cao tỉnh Tuyên Quang.
Đã hoàn thành 21 trên 21 chỉ tiêu kinh tế xã hội.
Đặc biệt, tỉnh đã biết lựa chọn các vấn đề thiết yếu.
Những nội dung công việc liên quan trực tiếp đến đời sống của nhân dân.
Để tập trung nguồn lực, huy động sự tham gia đóng góp của người dân.
Để thực hiện có hiệu quả, nhất là vấn đề giảm nghèo.
Đồng chí Trương Thị Mai cũng đề nghị tỉnh Tuyên Quang tiếp tục quan tâm công tác giảm nghèo.
Nâng cao đời sống của người dân, đổi mới phương thức vận động tuyên truyền nhân dân.
Bằng những chính sách và phân bổ nguồn lực cụ thể dựa trên nhu cầu thiết thực, bức thiết của nhân dân.
Tiếp tục thực hiện hiệu quả nghị quyết Trung ương 7 khóa 6 và nghị quyết Trung ương 4 khóa 12.
Nhân dịp này, đoàn công tác cùng lãnh đạo tỉnh Tuyên Quang đã đến trao tặng 200 suất quà.
Cho các hộ là gia đình chính sách, hộ nghèo, nạn nhân chất độc da cam tại các xã Phúc Ninh, Thắng Quân, Tứ Quận, Lăng Quán, huyện Yên Sơn và xã Xuân Quang, huyện Chiêm Hóa.